Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sonexay Siphandone đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 45 của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Tham dự kỳ họp có đại diện lãnh đạo của hơn 20 bộ ngành và địa phương của hai nước Việt Nam, Lào.
Hai bên đánh giá cao và vui mừng về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước năm.
2022, trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức, quán triệt sâu sắc chỉ đạo của hai bộ chính trị cùng nỗ lực quyết tâm cao của nhà nước, chính phủ, các bộ ban ngành địa phương.
Hai bên đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, quốc phòng an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, giao lưu nhân dân.
Ngày càng được tăng cường và phát triển thiết thực và hiệu quả hơn.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung, thỏa thuận của hai bộ chính trị, thỏa thuận hai chính phủ về chiến lược hợp tác 10 năm giai đoạn.
2021-2030, Hiệp định hợp tác 2021-2025 và các thỏa thuận khác, cụ thể hóa các ý kiến kết luận của hai bộ chính trị vào thỏa thuận kế hoạch hợp tác giữa hai nước năm 2023.
Và sẽ tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt ngay từ đầu năm nhằm thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, an ninh quốc phòng, đầu tư, thương mại.
Tạo chuyển biến mới trong hợp tác kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế và khoa học kỹ thuật, đẩy mạnh hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường tham vấn, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã chào xã giao đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhân chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng về kết quả hội đàm tốt đẹp giữa hai bộ diễn ra ít giờ trước đó, gửi lời hỏi thăm, lời chúc sức khỏe và lời chúc mừng năm mới 2023 tới Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
bày tỏ vui mừng về kết quả hội đàm tốt đẹp giữa hai bộ diễn ra ít giờ trước đó gửi lời hỏi thăm lời chúc sức khỏe và lời chúc mừng năm mới hai nghìn hai mươi ba tới đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an việt nam

Hai bên đã trao đổi các nội dung trọng tâm về hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình để tiếp tục hợp tác toàn diện với Bộ Công an Lào, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới, củng cố vun đắp quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Trung tướng Kham Kinh Phui La Mavniong, Thứ trưởng kiêm Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát làm trưởng đoàn.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất đánh giá, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào tiếp tục duy trì, củng cố và ngày càng chặt chẽ. Hai bộ duy trì thường xuyên các kênh liên lạc, công tác phối hợp, trao đổi thông tin được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thu được nhiều kết quả khích lệ, nhất là hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, công tác hợp tác xây dựng lực lượng có nhiều điểm mới. Hai bên đã phối hợp đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả âm mưu ý đồ thực hiện diễn biến hòa bình, cách mạng màu của các thế lực thù địch, hoạt động của các tổ chức phản động người Việt, người Lào lưu vong, phối hợp giải quyết tình trạng di dịch cư tự do qua biên giới trong đồng bào dân tộc, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội giữa hai.
Lĩnh vực ma túy, hai bên đã phối hợp thực hiện nhiều hoạt động nghiệp vụ về phòng chống ma túy, phối hợp xác lập các chuyên án đấu tranh chung, truy bắt thành công các đối tượng truy nã. Tháng 10 năm 2022, nhân dịp đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong sang thăm và làm việc tại Việt Nam, hai đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an hai nước Việt Nam, Lào đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa hai bộ, làm cơ sở triển khai các nội dung hợp tác trong thời gian tới. Hai bên tổng kết một năm thực hiện bản ghi nhớ hợp tác phòng chống ma túy.
Để phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy hoạt động khu vực biên giới hai nước, hai bộ đã phối hợp tiến hành khảo sát, triển khai xây dựng các trụ sở làm việc công an Lào tại các bản giáp biên giới Việt Nam.
Được sự đồng ý của chính phủ hai nước Việt Nam Lào, ngày 25 tháng 8 năm 2022, Bộ Công an hai nước đã phối hợp tổ chức lễ động thổ công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Hiện tại, các đơn vị chức năng của hai bộ đang phối hợp hoàn thiện các thủ tục theo quy định để có thể triển khai việc thi công xây dựng, dự kiến hoàn thành và bàn giao cho Bộ Công an Lào trước kỳ tuyển sinh tháng 9 năm.
2023. Ngoài ra, công an các tỉnh có chung biên giới và các tỉnh thành phố kết nghĩa đã triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả kế hoạch hợp tác năm 2022 giữa hai bên.
Thực hiện hiệu quả các chủ trương chính sách của lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước và giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào, đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các loại tội phạm xuyên biên giới.
Để tăng cường hơn nữa kết quả hợp tác giữa hai bộ ngày càng đi vào chiều sâu, thời gian tới hai bên khẳng định tiếp tục duy trì tiếp xúc cấp cao giữa hai bộ.
Phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự của hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết, đảm bảo an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Lào sang thăm chính thức, làm việc tại Lào và Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả thỏa thuận cấp cao Việt Nam Lào năm 2023 về đảm bảo an ninh quốc gia, kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Phối hợp chặt chẽ đảm bảo giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, hợp tác chặt chẽ trong phòng chống diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ.
Đẩy mạnh công tác phối hợp, ngăn chặn và phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, nhất là tội phạm ma túy, hợp tác trong lĩnh vực bảo đảm an ninh nội địa và phòng chống khủng bố.
Quản lý xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, kinh tế, văn hóa, phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng hai nước trong công tác kiểm soát tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Nhất là các đường tiểu ngạch, phát hiện kịp thời âm mưu, ý đồ, kế hoạch của các thế lực thù địch, các loại tội phạm lợi dụng địa bàn nước này để tiến hành chống phá nước kia.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến hợp tác.
Phối hợp với công an các đơn vị địa phương của hai nước đẩy mạnh các hoạt động hợp tác về phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm mua bán người.
Phối hợp đề xuất xác lập đấu tranh chuyên án chung và xác minh truy bắt đối tượng truy nã lẩn trốn giữa hai nước.
Tiếp tục phối hợp hỗ trợ lực lượng công an Lào thực hiện hiệu quả chương trình quốc gia giải quyết vấn đề ma túy.
Dự án quản lý dữ liệu dân cư, cấp căn cước công dân, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước Việt Nam Lào.
Thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai kế hoạch thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vào chiều ngày 11 tháng 1, đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cán bộ chiến sĩ Công an cụm bản Vang Sai.
Quận Saysetha, thủ đô Viên Trần, Lào.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thủ đô Viêng Chăn và trưởng công an cụm bản Vang Sai đã báo cáo với các đại biểu.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng công an cơ sở, tình hình kết quả công tác công an của Công an thủ đô Viêng Chăn.
Và công an cụm bản Vang Sai cũng như phương hướng công tác thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chân thành cảm ơn Trung tướng.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào Kham Kinh Phu La Mạ Ni Vong đã cùng lãnh đạo công an các đơn vị địa phương sắp xếp thời gian.
Để đồng chí Thứ trưởng có nội dung làm việc với một đơn vị cơ sở của lực lượng công an Lào.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện sâu sát của Đảng Cộng sản hai nước, sự giúp đỡ của chính quyền và nhân dân.
Lực lượng công an hai nước mặc dù còn nhiều khó khăn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tuy nhiên, với tình hình mới hiện nay, việc nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của lực lượng công an cấp cơ sở là yêu cầu cấp bách.
Và có tinh chất kịp thời, trực tiếp và sâu sát nhất.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định, với một tình cảm đặc biệt của Đảng Cộng sản hai nước.
Chính phủ hai nước, đặc biệt là của hai đồng chí bộ trưởng, Bộ Công an Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình.
Cùng với các đồng chí Bộ Công an Lào đề ra nhiều giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước cũng như tình đoàn kết đặc biệt hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quà của Bộ Công an Việt Nam.
Tặng công an thủ đô Viêng Chăn, công an quận Say Sết Tha và công an quận Bản Vang Sai.
Trước đó, sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã thăm hỏi, động viên, tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Chia sẻ với cán bộ chiến sĩ tại đây phải ra nhà ứng trực làm nhiệm vụ trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang sắp đến gần.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Sâu sát với thực tiễn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an Lào để tham mưu kịp thời hơn nữa.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo chỉ đạo các mặt công tác hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chiều 11 tháng 1, thăm, kiểm tra đôn đốc tiến độ tại công trường xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, công trình này không chỉ là biểu tượng của mối quan hệ gắn bó thân thiết.
Thắm tình đồng chí anh em của Bộ Công an hai nước mà còn thể hiện quyết tâm chính trị cao của hai đồng chí bộ trưởng.
Bày tỏ phấn khởi trước tiến độ của công trình, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lãnh đạo các cục chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Lào phát huy những kinh nghiệm đã có khi xây dựng công trình các cụm bản.
Nắm kỹ kế hoạch, quy hoạch, lộ trình của từng tuần, thường xuyên kiểm tra đôn đốc để đảm bảo công trình hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Ghi nhận trách nhiệm và tình cảm của nhà thầu thi công, góp phần vun đắp tình đoàn kết của Bộ Công an hai nước.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quà Tết để động viên những cán bộ công nhân đang thi công công trình xuyên Tết trên đất nước Lào.
Tặng quà cán bộ chiến sĩ trường lý luận chính trị Bộ Công an Lào và các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam đang làm việc tại đây.
Nhân chuyến công tác tại Lào, chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm hỏi, chúc sức khỏe đồng chí Trung tướng Thong Lét Mang Nong Mếch, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Thưa quý vị, trong chiều ngày 11 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc, chúc Tết toàn bộ cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe báo cáo về các mặt công tác của Công an tỉnh Hưng Yên trong năm 2022, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên trong thời gian qua.
Gửi lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm mới đến toàn thể tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn và công tác phòng chống tội phạm, chú trọng kéo giảm tội phạm, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương.
Chú trọng xây dựng lực lượng công an xã, đảm bảo đời sống sinh hoạt và chế độ cho cán bộ chiến sĩ công an xã yên tâm công tác.
Trước mắt chủ động nắm chắc tình hình, kết hợp thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công trấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 theo chỉ đạo của Bộ, bảo đảm và thực hiện chế độ chính sách cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân.
Cũng trong dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà thương binh Nguyễn Văn Dính, sinh năm 1962, trú tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Hiện là thương binh 61%, đã trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và bị thương ở Bản Kéo năm 1954.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 12 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ Công tác công an trong phòng chống dịch COVID-19, một số vấn đề lý luận và thực tiễn. Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến.
công an nhân dân công an một số địa phương các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân
Một số địa phương, các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Hội thảo nhằm tập trung làm rõ những kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an nhân dân.
Những vấn đề mới và khó khăn vướng mắc, bất cập, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ có liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận cũng tập trung đánh giá kết quả công tác phối hợp giữa các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Và giữa các đơn vị công an nhân dân với các đơn vị ngoài ngành.
Trong thực hiện chức năng, nhiệm vụ công tác công an và phòng chống dịch covid mười chín.
Tình hình triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 tại công an các đơn vị địa phương.
Dự báo tác động của việc thực hiện chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và đề xuất các giải pháp có tính căn bản chiến lược dài hạn và phương án kế hoạch chủ động đáp ứng các tình huống đại dịch khác xảy ra trong tương lai.
Đến nay, có thể khẳng định lực lượng công an nhân dân đã thể hiện bản lĩnh chính trị kiên định, vững vàng, xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Và đấu tranh chấn áp quyết liệt các loại tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Góp phần quan trọng vào kết quả kiểm soát thành công dịch COVID-19 ở nước ta, đảm bảo điều kiện cho việc thực hiện mục tiêu kép của Đảng.
Nhà nước từng bước phục hồi phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước.
Trong cuộc chiến cam go khốc liệt với dịch bệnh COVID-19, đã có gần 10.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân bị lây nhiễm COVID-19.
Bảy đồng chí ngã xuống, hàng trăm đồng chí bị thương trong khi thi hành nhiệm vụ.
Hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân quả cảm đối mặt với hiểm nguy, bảo vệ sức khỏe, tính mạng, bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Củng cố thêm lòng tin yêu và mối quan hệ gắn bó bền chặt giữa quần chúng nhân dân với toàn lực lượng.
Dự báo thời gian tới, dịch COVID-19 và các dịch bệnh khác sẽ còn tiếp tục là mối đe dọa về y tế cộng đồng.
Để sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch ứng phó với những thách thức của dịch bệnh.
Các vấn đề liên quan đến tội phạm và vi phạm pháp luật phát sinh trong tình hình hiện nay.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là mất cảnh giác, nâng cao hơn nữa mối quan hệ phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng quân đội nhân dân, các cấp các ngành để xây dựng thế trận lòng dân vững chắc trong bảo đảm an ninh trật tự.
Cùng với đó, lực lượng y tế Công an Nhân dân chủ động tham mưu các giải pháp căn cơ toàn diện về công tác y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là công tác chăm sóc điều trị tích cực.
tại các cơ sở y tế công an nhân dân và cộng đồng